Theo bảng xếp hạng Việt Nam ICT Index 2016, tỉnh Hà Giang đứng thứ 8 trong tổng số 63 tỉnh thành phố ứng dụng công nghệ thông tin.
Và đứng thứ 7 trên 63 trong bảng xếp hạng dịch vụ công trực tuyến.
Và để đạt được thành tựu đó thì phải kể tới hiệu quả không nhỏ từ Trung tâm Hành chính công Hà Giang.
Theo lộ trình, giai đoạn 1 từ năm 2016 và năm 2017, Trung tâm Hành chính công thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính đối với 10 sở ngành.
Đến năm 2018 sẽ thực hiện giai đoạn 2 đối với 100% sở ngành trên địa bàn tỉnh.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp. Người dân và doanh nghiệp sẽ không phải đến các sở ngành để xử lý các cái nội dung mà chỉ đến một nơi.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Hà Giang đã góp phần tăng cường sự minh bạch.
Tiết kiệm được thời gian đối với các tổ chức cá nhân đến làm hồ sơ thủ tục trên địa bàn.
Cụ thể, tổng số hồ sơ tiếp nhận và trả kết quả từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 20 tháng 6 năm 2017 là trên 5.180 hồ sơ.
Trong đó đã giải quyết xong trên 4.900 hồ sơ, chiếm.
94,65%. Cái việc đầu tiên là nó giảm bớt được cái thời gian đi lại của khách hàng.
Cái thứ hai là tạo ra được cái sự minh bạch để tránh cái trường hợp là phải.
Có thể như chúng ta hay nghe thì hay nói hay được nghe thấy về các loại chi phí nó không rõ ràng gì đấy chẳng hạn.
Nhưng mà nếu anh tập trung vào đây thì cái cơ hội để mà thể hiện cái việc đấy nó sẽ khó đi.
Từ kết quả khả quan đó, tỉnh Hà Giang đã quyết định rút ngắn thời gian triển khai giai đoạn 2 là một năm.
Hiện tại, Trung tâm Hành chính công thực hiện tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả đối với 100% bộ thủ tục hành chính của tất cả các sở ngành trực thuộc tỉnh.
Và một số cơ quan trung ương thuộc ngành dọc quản lý đóng tại địa bàn.
Trung tâm này, cái hoạt động này thì tôi thấy là nó rất hữu ích.
Và về lâu dài thì tôi cũng mong là kiểu mình sẽ quảng bá, gọi là quảng bá đấy.
Đến các cơ quan, cơ sở ban ngành, về các công ty rồi kể cả để cho người dân ấy, về dân nữa, để quan trọng để người ta biết để cái.
Nhanh gọn hơn.
Việc tổ chức liên thông rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Và thực hiện tiếp nhận trả kết quả tập trung tại Trung tâm Hành chính công tỉnh Hà Giang.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho cá nhân tổ chức trong quá trình thực hiện.
Hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người dân với cán bộ công chức các sở ngành.
Và tăng cường sự minh bạch trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.